Theo thông tin từ Bộ Y tế, vào tối qua mùng 3 tháng 1, Việt Nam đã phát hiện thêm 4 ca nhiễm biến chủng Omicron.
Gồm tại Hải Dương 1, Hải Phòng 1 và Thanh Hóa 2, đều là các ca được cách ly ngay sau khi nhập cảnh.
Cụ thể, thì Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật tỉnh Hải Dương xác nhận kết quả giải trình tự gen của Viện Vệ sinh Dịch tễ Trung ương.
Đối với mẫu bệnh phẩm Hải Dương gửi lên có kết quả dương tính với SARS-CoV-2 chủng Omicron.
Như vậy là đến nay Việt Nam đã ghi nhận 24 ca mắc COVID-19 do biến thể Omicron, đều là các ca được cách ly ngay sau khi nhập cảnh.
Để ứng phó với biến thể Omicron tại thành phố trong giai đoạn hiện nay, Sở Y tế thành phố Hồ Chí Minh vừa có văn bản khẩn gửi đến các cơ sở y tế trên địa bàn.
Cụ thể, thành phố Hồ Chí Minh yêu cầu các đơn vị phải tăng cường giám sát, phát hiện sớm biến thể Omicron.
Từ người nhập cảnh và các chùm ca bệnh lây lan nhanh bất thường, lây lan cho nhiều người hoặc có diễn biến tăng nặng nhanh hoặc tử vong nhanh tại cơ sở y tế.
Triển khai đồng bộ hệ thống kiểm dịch từ cấp thành phố đến quận, huyện và phường xã.
Sở Y tế cũng yêu cầu các bệnh viện phải sẵn sàng tiếp nhận và điều trị người bệnh COVID-19 trong tình hình mới.
Tiếp tục triển khai kế hoạch tiêm vaccine phòng covid mười chín liều bổ sung, liều nhắc lại theo hướng dẫn của Bộ Y tế.
Đặc biệt là đẩy nhanh tiến độ tiêm vaccine COVID-19 cho người thuộc nhóm nguy cơ.
Ủy ban nhân dân thành phố Hải Dương, tỉnh Hải Dương vừa có quyết định điều chỉnh các biện pháp phòng chống dịch COVID-19 trên địa bàn.
Cụ thể, kể từ 0 giờ ngày hôm nay mùng 4 tháng 1, các cơ sở kinh doanh dịch vụ ăn uống được phép hoạt động khi đảm bảo các yêu cầu phòng chống dịch.
Không phục vụ quá 50% công suất và không quá 20 người trong một phòng, phải đóng cửa trước 21 giờ hàng ngày.
Thực hiện nghiêm việc khai báo y tế hoặc quét mã QR.
Chủ cơ sở kinh doanh dịch vụ ăn uống có trách nhiệm tổ chức xét nghiệm nhanh hoặc kiểm tra kết quả xét nghiệm PCR của khách hàng.
Có thời hạn trong 72 giờ đồng hồ, kết quả âm tính mới được vào ăn uống.
Theo thống kê của Cục Cảnh sát Giao thông Bộ Công an, trong 3 ngày nghỉ Tết Dương lịch năm 2022.
Lực lượng cảnh sát giao thông toàn quốc đã xử lý hơn 19.200 trường hợp vi phạm, phạt tiền hơn 22,6 tỷ đồng.
Đáng chú ý có 812 tài xế vi phạm nồng độ cồn và 4 trường hợp lái xe dương tính với ma túy bị xử phạt.
Ngoài ra, hệ thống camera giám sát trên các tuyến cao tốc cũng đã ghi nhận gần 980 lượt vi phạm.
Trong 3 ngày nghỉ lễ, cả nước xảy ra 64 vụ tai nạn giao thông, cướp đi sinh mạng của 38 nạn nhân và làm 35 người bị thương.
So với cùng kỳ năm 2021, cả ba tiêu chí trên đều giảm.
Tình trạng các đối tượng thanh thiếu niên tổ chức đua xe, cổ vũ đua xe, lạng lách đánh võng, tụ tập gây rối trật tự công cộng tại địa bàn Hà Nội vẫn tiềm ẩn nhiều phức tạp.
Kiên quyết ngăn chặn tình trạng này, chấn áp mọi hành vi chống người thi hành công vụ dịp trước, trong và sau Tết 2024.
Công an thành phố Hà Nội đã xây dựng kế hoạch chi tiết với sự phối hợp đồng bộ chặt chẽ giữa các đơn vị nghiệp vụ, công an các quận huyện.
Chỉ trong đêm ngày 18 tháng 12 vừa qua.
Gần 100 quái xế đã bị các đơn vị công an tp Hà Nội phối hợp bắt giữ, xử lý.
Thời gian qua, các đối tượng này đã biến tuyến đường từ đầu đường Võ Chí Công lên đến cầu Nhật Tân thành đường đua của riêng mình.
Mỗi đêm từ khoảng 8 giờ tối, khu vực này lại náo loạn bởi các quái xế chạy xe độ chế phân khối lớn.
Phóng xe với tốc độ cao, bốc đầu, nẹt bô, bất chấp nguy hiểm và sự an toàn của những người cùng tham gia giao thông.
Việc chấn áp xử lý các đối tượng này đã nằm trong kế hoạch thực hiện cao điểm đấu tranh phòng chống tội phạm.
và đảm bảo an toàn giao thông trước, trong và sau Tết Nguyên đán Nhâm Dần.
2022. Việc mà trong quá trình tuần tra kiểm soát ban đêm.
Thì chúng tôi ngoài cái việc là có quá trình điều tra cơ bản để khảo sát trên những cái cung đường.
Những cái tuyến phố, những cái địa bàn mà thường xuyên có cái nguy cơ cao tội phạm lợi dụng.
Để hoạt động phạm tội.
Và bên cạnh đó thì có cái sự trao đổi giữa lực lượng cảnh sát cơ động với các phòng nghiệp vụ.
Cũng như thể là công an các quận huyện để họ cùng phối hợp với lực lượng cảnh sát cơ động.
Chúng tôi để tạo ra cái sự tuần tra là mở rộng địa bàn, khép kín cái thời gian.
Và làm sao để khi mà có vụ việc xảy ra là chúng tôi có thể là cùng thông tin cho nhau.
Phối hợp để bắt giữ, xử lý một cách triệt để.
Tăng cường các tổ tuần tra đêm.
Tại các địa bàn trọng điểm, các tuyến đường có nguy cơ các đối tượng tụ tập tổ chức đua xe, lạng lách đánh võng.
Các lực lượng phối hợp chặt chẽ, tổ chức hóa trang mật phục.
Để kịp thời ngăn chặn hoạt động tụ tập đua xe ngay từ khi phát sinh.
Ngoài ra, các tổ công tác 141 Công an tp Hà Nội thực hiện nhiệm vụ liên tục ở các khung giờ khác nhau.
Tại tất cả các địa bàn các quận huyện trên địa bàn của Hà Nội.
Đây sẽ là các biện pháp nhằm chấn áp mạnh mẽ các đối tượng có hoạt động đua xe, tụ tập lạng lách gây rối trật tự công cộng địa bàn Hà Nội.
Trên cơ sở thực hiện kế hoạch cao điểm bảo vệ Tết, phòng chống tội phạm cũng như là để phòng ngừa phòng chống dịch bệnh Covid.
Thế lực lượng cảnh sát hình sự tiếp tục triển khai các phương án mà tuần tra kiểm soát ban đêm, phối hợp với các lực lượng của trong công an thành phố làm sao ngăn chặn, hạn chế những cái hiện tượng.
trên cơ sở thực hiện kế hoạch cao điểm bảo vệ tết phòng chống bệnh phạm cũng như là để phòng ngừa phòng chống dịch bệnh covid mười chín
Nên cần có thời gian để trao đổi, giáo dục lại con em mình và đặc biệt là kiểm soát các em trong việc mà sử dụng những mạng xã hội.
Tránh để những phần tử xấu lôi kéo vào những việc làm xấu gây ảnh hưởng đến an ninh trật tự nói chung và trật tự an toàn giao thông nói riêng.
Trong thời gian tới, nhất là trong dịp nghỉ Tết Dương lịch.
Dịp giáp Tết Nguyên đán Nhâm Dần 2023.
Hai mươi hai, Công an thành phố Hà Nội tiếp tục chủ động tiếp nhận phản ánh từ quần chúng nhân dân, các phương tiện thông tin đại chúng.
Về các hành vi đua xe, cổ vũ đua xe trái phép, gây dối trật tự công cộng để lập án truy xét, phát hiện, tập trung bắt giữ, xử lý nghiêm đối tượng vi phạm trước pháp luật.
Thông tin về vụ cháy nghiêm trọng xảy ra vào tối qua tại quận Hoàng Mai, Hà Nội khiến 3 người tử vong.
Thông tin với phóng viên báo chí sáng nay, ông Nguyễn Anh Tuấn, Chủ tịch Ủy ban nhân dân.
Phường Định Công, quận Hoàng Mai cho biết, ngành chức năng đang tập trung điều tra nguyên nhân vụ nổ này.
Nhận được tin báo, lực lượng cảnh sát phòng cháy chữa cháy đã điều hơn 10 cán bộ chiến sĩ đến hiện trường và đến 22 h 20 phút cùng ngày ngọn lửa được khống chế.
Khi vào tìm kiếm bên trong, lực lượng chức năng phát hiện 3 thi thể. Đến 0 giờ 30 phút ngày 4 tháng 1, thi thể các nạn nhân được đưa ra ngoài.
Lực lượng chức năng đã xác định được danh tính hai trong ba nạn nhân, trong đó có vợ chồng trẻ khoảng 27 tuổi.
Cùng chú tại huyện Yên Thủy, tỉnh Hòa Bình là người thuê trọ.
Lực lượng chức năng cũng đã phát hiện hai xe máy bị cháy trơ khung, một bình ga loại 12 kg.
Theo lãnh đạo phường Định Công, nguyên nhân ban đầu của vụ cháy được xác định là do nổ bình ga.
Sau 16 năm lẩn trốn lệnh truy nã về hành vi làm giả con dấu tài liệu của cơ quan tổ chức, Nguyễn Trọng Dương.
Trú tại huyện Cẩm Xuyên, tỉnh Hà Tĩnh đã bị cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Bạc Liêu bắt giữ.
Theo hồ sơ của cơ quan công an, năm 2006, Nguyễn Trọng Dương đến xã An Trạch, huyện Đông Hải, tỉnh Bạc Liêu.
Biết người dân trên địa bàn có nhu cầu thi bằng lái xe gắn máy nên Dương nhận lời làm bằng lái xe cho nhiều người với giá 800.000 đồng một người.
Khi sự việc bị phát hiện, Nguyễn Trọng Dương nhanh chóng bỏ trốn khỏi địa phương.
Sau gần 16 năm, đến ngày 3 tháng 1 năm 2022, Công an tỉnh Bạc Liêu phát hiện và bắt giữ đối tượng.
Khi đang lẩn trốn tại nhà trọ trên địa bàn quận Bình Tân, tp Hcm.
Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh Đắk Lắk vừa khởi tố một nhóm 10 đối tượng đánh bạc tại nhà riêng ở xã Ea Hùa, huyện Buôn Đôn, tỉnh Đắk Lắk.
Trong 10 đối tượng bị khởi tố có Lê Thái Định, chú tại xã Iaque, huyện Buôn Đôn với vai trò tổ chức sòng bạc.
Định đã thuê nhà của Nguyễn Văn Nam với giá từ 300 đến 500 nghìn đồng một ngày để thường xuyên tổ chức đánh bạc.
Quá trình theo dõi, tổ công tác của phòng cảnh sát hình sự đã bắt quả tang một nhóm đang tổ chức đánh sóc đĩa ăn tiền.
Trên chiếu bạc và trong người các đối tượng, tổ công tác đã thu giữ hơn 130 triệu đồng cùng nhiều vật chứng liên quan đến việc đánh bạc.
Bất chấp diễn biến phức tạp của dịch COVID-19, 21 thanh niên nam nữ đến từ huyện Trực Ninh của tỉnh Nam Định.
Và một số huyện lân cận đã tụ tập tổ chức đánh bạc dưới hình thức sóc đĩa giữa đêm khuya.
Nhóm này bị bắt quả tang khi đang đánh bạc vào đêm ngày 1 tháng 1 tại xóm 9 xã Trực Thắng, huyện Trực Ninh, tỉnh Nam Định.
Lực lượng công an đã thu giữ trên chiếu bạc 68 triệu đồng cùng một bộ bát đĩa xứ và bốn quân vị sử dụng để đánh bạc.
Ngoài ra, cơ quan công an còn phát hiện thu giữ 3 bộ đàm mà các đối tượng dùng để cảnh giới, mật báo khi bị cơ quan chức năng phát hiện.
Tại cơ quan công an, các đối tượng khai nhận chủ sới bạc là Nguyễn Văn Tài, chú huyện Trực Ninh, tỉnh Nam Định.
Người cầm cái sóc đĩa là Nguyễn Văn Tuấn.
Hàng đêm, Nguyễn Văn Tài tổ chức cho các con bạc sóc đĩa ăn tiền từ 22 h đến 1 giờ sáng.
Mỗi lần vào chơi bạc, từng con bạc phải nộp cho chủ sới 1 triệu đồng.
Địa điểm đánh bạc là một ngôi nhà tại xóm 9 xã Trực Thắng, huyện Trực Ninh, được Nguyễn Văn Tài thuê từ cuối năm 2021. Hùng là canh coi ở dưới tầng 1.